Trong những năm qua, phong trào xây dựng nông thôn mới tại Thanh Hóa đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Xuyên suốt quá trình này, các tri bộ cơ sở đã nêu cao tính tiên phong gương mẫu.
Đóng vai trò quan trọng trong thay đổi của diện mạo nông thôn từng ngày.
Năm 2020, tri bộ thôn Văn Bắc, xã Đông Văn, huyện Đông Sơn được bầu là tập thể tiêu biểu.
Với thành tích ấn tượng trong xây dựng nông thôn mới.
Năm hộ tại thôn đã tự nguyện hiến đất để bê tông hóa gần 3 km đường giao thông ngõ xóm.
Trong 4 tỷ đồng đã huy động để xây dựng nông thôn, 70% là do nhân dân đóng góp. Chúng tôi phân tích cho dân thế là được những cái gì và những cái gì đó cái trách nhiệm về thuộc về của nhân dân và cái gì trách nhiệm của về của tổ chức. Và hai nữa là chúng tôi phát huy tốt tức là các vai trò trách nhiệm của các đồng chí tức là đảng viên và nhất là các đồng chí là cấp ủy, trưởng các đầu đoàn thể trong thôn. Đường nông thôn thì có thể là bê tông hóa 100% rồi, nhưng bây giờ mở rộng ra, đương nhiên là mở rộng ra thì phải vào đất của dân, khoảng 80% vào đất của dân, nhưng mà dân vẫn không đòi hỏi gì về cái chế độ bồi thường hoặc là đền bù thế nọ.
Xây dựng nông thôn mới tại Thanh Hóa, vai trò của tổ chức tri bộ cơ sở đã được thể hiện rõ nét.
Từ việc vận động nhân dân đóng góp tiền và ngày công lao động.
Quán triệt chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng, mở rộng các ngành nghề dịch vụ.
Phổ biến những mô hình liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Truyền tải được chủ trương đường lối của Đảng thông qua các cấp các ngành.
Đặc biệt là ở cấp cơ sở, cấp chi bộ, nó đã tạo nên một cái phong trào thi đua trong nhân dân.
Một cách đồng bộ và tích cực đã thực hiện được các nội dung, các tiêu chí nông thôn mới.
Một cách hiệu quả và chính điều đấy đã cho thấy rằng là vai trò chi bộ trong việc hiện thực hóa.
Cụ thể hóa, đưa nghị quyết vào cuộc sống.
Với phương châm lấy hộ gia đình làm hạt nhân để vận động xây dựng nông thôn mới.
Các tri bộ cơ sở tại Thanh Hóa đã phát huy tinh thần đoàn kết trong nhân dân.
Huy động được công sức, trí tuệ và nguồn lực của xã hội để từng bước hoàn thành chương trình xây dựng nông thôn mới.
Là tiền đề cho nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu.